Tại thành phố Hồ Chí Minh, Hiệp hội Thương mại Điện tử Việt Nam VECOM đã phối hợp với đại diện Bộ Ngoại giao, Bộ Công Thương, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam tổ chức diễn đàn đối đầu thương mại Mỹ-Trung và Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Hội nghị bàn thảo giải pháp hỗ trợ cộng đồng doanh nghiệp tiếp cận kịp thời với diễn biến mau lẹ và sâu sắc của tranh chấp thương mại Mỹ Trung, cũng như điều chỉnh chiến lược kinh doanh khi Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU có hiệu lực.
Tại diễn đàn, nhiều đại biểu trong các lĩnh vực quan hệ quốc tế và kinh tế, quản lý nhà nước, đàm phán kinh tế quốc tế, xúc tiến thương mại, kinh doanh xuất nhập khẩu, đại diện các hiệp hội ngành nghề v.v. đã cùng thảo luận về nội dung trong cuộc chiến thương mại này, Việt Nam chịu ảnh hưởng như thế nào, các doanh nghiệp Việt Nam cần làm gì để tận dụng những lợi thế cạnh tranh.
Các chuyên gia cũng nhận định cuộc chiến thương mại này sẽ còn diễn ra lâu dài. Vì thế, các doanh nghiệp Việt Nam cần chủ động hạn chế lệ thuộc, chủ động tìm đầu ra để giảm thiểu rủi ro, cơ cấu lại ngành theo hướng phát triển bền vững, cũng như tận dụng tốt Hiệp định Mậu dịch Tự do Việt Nam EU EVFTA mới được ký kết.
Cũng tại diễn đàn này, nhiều doanh nghiệp chia sẻ hướng đi là chủ động đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, thương mại điện, hướng tới xuất khẩu thông qua kênh trực tuyến, cắt giảm chi phí và hướng tới trực tiếp người tiêu dùng quốc tế.